Nằm trong khuôn khổ lễ hội cà phê Buôn Ma Thuột lần thứ 6 và Liên hoan văn hóa cồng chiêng Tây Nguyên hai nghìn.
Ngày 12 tháng 3, chương trình Đêm hội vào mùa đã được diễn ra tại quảng trường mùng 10 tháng 3.
Thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắc.
Chương trình xoay quanh chủ đề là cầu cho mưa thuận gió hòa, hướng đến đời sống hàng ngày.
Cũng như đời sống của bà con xung quanh cây cà phê.
Cùng với đó là những phần chia sẻ thông tin, truyền thông điệp đến nông dân Tây Nguyên.
Hãy mạnh dạn và thông minh ứng dụng những tiến bộ mới.
Hãy liên kết lại để cho Tây Nguyên luôn mãi một màu xanh bạt ngàn cà phê.